Liên quan đến vụ việc ba người bị thương vong tại An Giang, vào tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Thanh Cường, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Vào sáng ngày mười tháng 10, Cường cầm hung khí từ nhà đến nhà hàng xóm là chị Ca Thị Sang, đâm hàng chục nhát vào người chị Sang.
Khiến nạn nhân tử vong tại chỗ. Trên đường bỏ đi, thấy anh Nguyễn Văn Hận, chú cùng địa phương, đang ngồi câu cá bên bờ sông.
Cường xông đến đâm anh Hận trọng thương. Chưa dừng lại, Cường quay lại chỗ chị Sang đang nằm bất động.
Thấy ông Ca Văn Thời, bố của chị Sang đang đứng gần đó, đối tượng liền rượt đuổi đâm ông Thời nhiều nhát rồi bỏ chạy về nhà.
Thì bị mọi người bắt giữ. Ông Thời và anh Hận được người dân đưa đi cấp cứu nhưng đang trong tình trạng nguy kịch.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an tỉnh An Giang phối hợp điều tra.